Một đối tượng đã đập vỡ tủ kính của tiệm để lấy vàng.
Phát hiện sự việc, hàng chục người dân tổ chức bao vây khống chế đối tượng rồi bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý.
Vụ việc vừa xảy ra tại tiệm vàng Kim Huyền trên đường Nguyễn Trãi, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 21 giờ tối qua.
Thời điểm trên, một nam thanh niên mang theo hung khí ập vào tiệm vàng Kim Huyền.
Tại đây đối tượng đập vỡ tủ kính của tiệm để cướp vàng.
Phát hiện sự việc, hàng chục người dân tổ chức bao vây, không chế đối tượng rồi bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý.
Chủ tiệm vàng cho biết đối tượng vào tiệm vàng với biểu hiện bất thường nên mọi người cảnh giác.
Khi đối tượng phá tủ kính, mọi người hô hoán và tiến hành vây bắt.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận bán hàng ở khu vực gần tiệm vàng.
7 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Đình Hoàng, 25 tuổi.
trú tại xã Hòa Đông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Can Trung.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h ngày 13 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong, Trung điều khiển xe máy chở bạn đến nhà của Hoàng.
Tại đây, Trung dừng xe máy rồi đi đến gọi nhiều lần nhưng không ai ra mở cửa.
Sau đó Trung quay lại xe máy của mình nổ máy, rồ ga và nẹt bô.
Vì tiếng nẹt bô ồn ào, giữa Hoàng và Trung xảy ra mâu thuẫn.
Trung gọi điện thoại cho Thiện đến giúp mình đánh nhau với Hoàng.
Hoàng đã sử dụng hung khí đâm Trung khiến nạn nhân tử vong.
Còn Thiện bị Hoàng đâm một nhát trúng vào đùi phải.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Đình Hoàng 7 năm tù giam về tội giết người.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã ký quyết định số 11.
Ngày 20 tháng 9 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Phạm Văn Thành.
phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh quảng ninh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 727 QĐ-TU.
Ngày 26 tháng 8 năm 2022 của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh về thi hành kỷ luật Đảng.
Trước đó vào ngày 26 tháng 8 năm 2022, sau khi xem xét đề nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Và báo cáo của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã quyết định thi hành kỷ luật.
Đồng chí Phạm Văn Thành, tỉnh ủy viên, nguyên bí thư thị ủy Đông Triều.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
Hiện nay là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng chí Phạm Văn Thành bị kỷ luật do có vi phạm khuyết điểm.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu đối với vi phạm của Ban Thường vụ Thị ủy.
Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Và thực hiện đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Chiều qua, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm một đối tượng về hành vi nhận hối lộ.
Trong vụ án xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Theo đó, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố.
Ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
đối với nguyễn thanh hải sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Tại Hà Nội, nghề nghiệp Vụ trưởng Vụ Quan hệ Quốc tế, Văn phòng Chính phủ.
Về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với bị can có lý lịch nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Sau khi xảy ra vụ hỏa hoạn gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, hàng loạt tỉnh thành đã tiến hành kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar trên địa bàn.
Qua đó nhiều cơ sở đã bị đình chỉ hoạt động.
Trong đợt tổng kiểm tra vừa qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã phối hợp cùng công an của 22 quận, huyện, thành phố.
Kiểm tra 460 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Về các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Rất nhiều cơ sở trong số các cơ sở được kiểm tra.
Đã vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính các cơ sở này.
Với số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, 26 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Trên địa bàn tp Hcm bị đình chỉ do chưa được thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Mà đã đi vào hoạt động kinh doanh.
Còn tại Hà Nội, theo báo cáo của Công an thành phố Hà Nội.
Thì toàn thành phố hiện có 1.400 cơ sở kinh doanh karaoke.
Quá trình kiểm tra, có đến 58% cơ sở không đạt yêu cầu.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy trong khi hoạt động.
Thời gian qua, đơn vị chức năng đã tạm đình chỉ.
Quán karaoke không có khả năng khắc phục tồn tại.
Riêng từ tháng 8 đến nay thì 27 cơ sở đã bị tạm đình chỉ.
Và bị phạt với tổng số tiền là trên 1 tỷ đồng.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng qua, trên tuyến quốc lộ 20 đoạn.
Qua huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Gần 20 phượt thủ chạy xe phân khối lớn với tốc độ cao.
Đã làm náo loạn cả một đoạn đường.
Khiến người dân vô cùng bức xúc.
Thời điểm trên, nhóm phượt thủ gồm khoảng 20 người.
Điều khiển các loại xe phân khối lớn chạy với tốc độ hơn 100 km một giờ.
hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Lạt qua địa phận thị trấn Di Linh.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an huyện Di Linh tổ chức chốt chặn.
Khi thấy lực lượng chức năng, nhóm phượt thủ quay đầu chạy trốn.
Nhưng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông chặn bắt.
Lỗi phổ biến nhất của nhóm phượt thủ này là vi phạm về tốc độ.
Nhiều xe đã độ chế, thay đổi kết cấu của nhà sản xuất.
Không bảo đảm điều kiện kỹ thuật để lưu thông.
Ngoài lập biên bản vi phạm hành chính.
Trạm cảnh sát giao thông Phú Hiệp đã tạm giữ các phương tiện vi phạm để xử lý theo quy định.
Nhằm tăng cường các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến vành đai 3 trên cao.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Triển khai kế hoạch chống ùn tắc giao thông trên tuyến vành đai 3 trên cao.
Ghi hình phương tiện đi vào làn dừng xe khẩn cấp để xử lý.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng của Cục Cảnh sát Giao thông.
Gồm 9 cảnh sát, 20 xe mô tô chuyên dụng cùng các thiết bị ghi hình.
Phối hợp với 10 cán bộ của 5 đội cảnh sát giao thông Hà Nội.
Tuần tra trên đường vành đai ba trên cao từ cầu Thanh Trì đến cầu Thăng Long.
Theo ghi nhận, tình trạng tài xế đi vào làn khẩn cấp giảm hơn so với thời gian trước.
Tuy nhiên, khi xe của lực lượng chức năng vừa đi qua.
Nhiều ô tô lại lấn sang làn đường này để nhanh chóng thoát khỏi đoạn đường ùn tắc.
Điều này cho thấy nguyên nhân dẫn đến vi phạm đến từ chính ý thức của các chủ phương tiện.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra liên tục.
Phải dùng loa kêu gọi các phương tiện di chuyển theo hàng lối.
Nhường nhịn nhau tại các đường lên xuống để tránh xảy ra xung đột.
Đề nghị các phương tiện đang tham gia giao thông trên đường vành đai 3 trên cao đi di chuyển đúng phần đường làn đường của mình đi, không di chuyển trong làn dừng khẩn cấp đâu. Bởi vì mình cứ nghĩ là cái đường đấy là khi nó tắc đường là được phép đi vào. Đấy là nó như thế, nhưng mà đường hiện tại đường rất là đông. Là chứ không còn nếu mà đường mà thoáng thì mà không, mình cũng không đi vào đấy đâu. Trong 5 ngày đầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung tuyên truyền.
Sau đó, ngoài tuần tra hướng dẫn, lực lượng công an xử phạt vi phạm bằng hình ảnh.
Nếu phát hiện vi phạm sẽ phối hợp với lực lượng địa bàn xử lý ngay lập tức.
Đồng thời, ngoài việc tuần tra trực tiếp, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội.
Còn ghi hình phạt nguội bằng 39 camera có sẵn trên tuyến.
Đặc biệt, nếu phát hiện những phương tiện gặp sự cố.
Sẽ ngay lập tức tổ chức phân luồng, hướng dẫn các phương tiện đi cùng chiều.
Gây nguy hiểm do thiếu sự quan sát cho các phương tiện khác biết. Và khi mà có sự cố xảy ra trên tuyến đường cao tốc này.
Cái làn dừng khẩn cấp đấy sẽ dành riêng cho cái lực lượng chức năng lên làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Vào các khung giờ cao điểm sáng và chiều.
Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tăng cường quân số.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội.
Bố trí thêm các tổ công tác có mặt tại các nút lên xuống đường vành đai 3 trên cao.
Đồng thời các tổ công tác sẽ liên tục thông tin.
Phối hợp điều tiết lưu lượng phương tiện.
Không để xảy ra ùn tắc cục bộ trên tuyến.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng khẳng định.
Mục tiêu của kế hoạch này là kịp thời giải quyết các điểm nút gây ùn tắc.
Phân luồng hợp lý để hạn chế xung đột giữa các luồng phương tiện.
Hạn chế xung đột giao thông.
Phấn đấu để từng gia đình có niềm hạnh phúc.
Mang lại bình yên cho nhân dân.
Với mục tiêu xây dựng xã hội an toàn, lành mạnh, trật tự, kỷ cương.
Đây là tinh thần đã được Bộ Công an nhiều lần nhấn mạnh.
Trong triển khai công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Hàng năm Bộ Công an đặt ra chỉ tiêu phấn đấu mỗi năm giảm 5% tội phạm.
Song trên thực tế thì trong những năm gần đây, con số này đều vượt.
Và trong năm 2022, con số giảm tội phạm đã đạt 9,7.
Tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tình hình an ninh quốc gia trên tất cả các lĩnh vực được giữ vững.
Cơ bản trật tự xã hội cũng được giữ vững.
Phấn đấu mỗi năm giảm 5% tội phạm.
Thì cái này thì cũng thực ra thì cũng chưa được Quốc hội giao.
Chưa được các cơ quan thẩm định.
Nhưng mà trong nhiều năm liên tục năm nay.
Thì đều vượt cái chỉ tiêu đó.
Và chúng tôi đây là một chỉ số rất quan trọng.
Thì năm 2022 là giảm 9,75% tội phạm.
Thì đây tôi thấy là cái con số này.
Đề nghị là Thường vụ Quốc hội.
Cũng như là cũng có chúng tôi đánh giá cái việc này.
Vì đây nó có ý nghĩa rất nhân văn.
Nếu mà đấy số lượng các vụ án như vậy.

Mà giảm 9,75%.
Nếu như thế này trật tự xã hội.
Rất đáng khuyến khích.
Làm sao chúng ta càng tăng được cái số lượng này lên.
Và cần thêm nước đó.
Thì nó mang rất nhiều ý nghĩa.
Cuộc sống người dân.
Thậm chí là giảm biên chế.
Cũng giảm được từ cái ô này.
Giảm cán bộ được vào đấy.
Giảm trại giam.
Giảm rất nhiều các thứ khác.
Báo cáo cũng chỉ rõ một số chỉ tiêu Quốc hội giao.
Đạt và vượt như.
Tỷ lệ khám phá tội phạm xâm phạm trật tự xã hội.
Án rất nghiêm trọng đạt 94,6.
Trong đó án đặc biệt nghiêm trọng đạt 95,45%.
Hầu hết các loại tội phạm đều giảm.
Không có tố giác tin báo về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố bị quá hạn.
Đặc biệt, tội phạm về tham nhũng.
Chức vụ phát hiện 396 vụ.
Trong năm 2002.
Đã xử lý 637 vụ.
Với 1.366 bị can phạm tội tham nhũng.
Tăng 107 vụ.

So với cùng kỳ năm trước. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Dương Văn Thao sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 21.
Nay là tổ 15.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Ngọc Hà, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cừ.
Khu phố 14, phường Ngọc Trạo.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m70.
Và có sẹo chấm ngay mép trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Đỗ Duy Ngọc, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu.
Xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này cao 1m64.
Và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
bao che chứa chấp các đối tượng

Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.